Thông tin mới nhất về vụ người đàn ông say rượu phi dao vào ô tô người khác trên đường phố Hà Nội.
Ngày hôm qua, Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cho biết đã khởi tố bắt tạm giam Trịnh Quang Hùng về tội hủy hoại tài sản.
Vào chiều ngày 27 tháng 8 tại phố Nguyễn Văn Cừ, phường Bồ Đề, quận Long Biên, Hùng đã chặn đầu một chiếc xe ô tô.
Khi chiếc xe này vượt lên, đối tượng ném dao làm vỡ kính sau, toàn bộ hình ảnh được camera ghi lại.
Được biết, Hùng nghiện rượu, nhân thân có nhiều tiền án tiền sự.
Thời điểm thực hiện hành vi trên, đối tượng đang trong tình trạng say rượu và không có mâu thuẫn gì với tài xế ô tô.